Được sự cho phép của Bộ Công Thương, từ ngày 17 tháng 1 đến nay đã có trên 40.000 tấn quặng sắt.
Được các doanh nghiệp làm thủ tục xuất qua cửa khẩu Lào Cai.
Trước đó, Bộ Công Thương vừa có văn bản chấp thuận để ba doanh nghiệp là công ty cổ phần khai khoáng.
Minh Đức, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Lan Anh và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hoàng Lan.
Được xuất khẩu tổng cộng 340.000 tấn quặng sắt limonite có nguồn gốc từ mỏ Quý Sa, Lào Cai.
Đây là số lượng quặng các doanh nghiệp trên đã mua từ công ty trách nhiệm hữu hạn khoáng sản và luyện kim Việt Trung.
Trong năm 2018 nhưng không tiêu thụ được trong nước.
Trước đó, ba doanh nghiệp này đã cùng lúc đề nghị được xuất khẩu số quặng này.
Ngoài ba doanh nghiệp trên, hiện còn có hợp tác xã công nghiệp và vận tải Chiến Công của tỉnh Thái Nguyên.
Cũng đang xuất quặng sắt qua địa bàn tỉnh Lào Cai với số lượng khoảng gần 25 tấn.
Tỉnh Lào Cai cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng kiểm tra giám sát chặt việc xuất khẩu quặng sắt của các doanh nghiệp.
Bảo đảm việc xuất khẩu đúng chủng loại, khối lượng, chất lượng và nguồn gốc quặng.